Hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vẫn đang triển khai chốt chặn tại nhiều tuyến giao thông.
Đồng thời khẩn trương truy tìm số học viên cai nghiện tại Trung tâm Giáo dục Lao động và Dạy nghề tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang bỏ trốn.
Trước đó vào lúc 20 h 30 phút ngày 13 tháng 4, gần 447 học viên cai nghiện, bao gồm cả nam và nữ.
Thuộc Trung tâm Giáo dục Lao động và Dạy nghề tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã trốn khỏi trung tâm cai nghiện sau khi đập phá nhiều tài sản và đánh bảo vệ trung tâm.
Phá phòng, phá cửa phòng ngủ của mấy em để tràn ra ngoài. Thì xuất phát đầu tiên là phá khoảng 2 phòng với cái khối lượng là khoảng 90 em học viên. Và sau đó là nó chống cự ngược lại với cán bộ và 90 em này đi nhặt gạch đá để đập hết các cái cửa phòng có liên quan gần đó. Sau khi mà nó bắt đầu có cái hành vi bạo động như vậy, cơ quan cũng đã nhanh chóng liên hệ với công an và chính quyền địa phương.
Như là các cơ quan ban ngành có liên quan như là công an, quân sự và dân quân.
Được biết thời điểm xảy ra vụ việc, một số học viên đã giả vờ đánh nhau, sau đó gọi bảo vệ vào can thiệp.
Khi bảo vệ chạy vào thì bị nhiều học viên vây đánh, sau đó hàng trăm học viên đã dùng gạch, đá ném vào cổng chính của trại rồi đập tường để bỏ trốn.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã huy động hàng trăm cán bộ, chiến sĩ nhiều lực lượng như cảnh sát cơ động, hình sự, cảnh sát giao thông, chốt chặn trên nhiều tuyến đường để vây bắt các đối tượng trên.
Theo đánh giá có thể nói là chủ quan ban đầu thì mấy em do là đây là mới lần đầu tiên vào trường và trại, cho nên nó là vào cái trung tâm như vậy mấy em không nắm vững được cái nội quy sinh hoạt nên có cái phần là dao động về mặt tư tưởng. Đấy, còn trẻ là dao động và cũng không loại trừ khả năng có một bộ phận nhỏ kích động các em, không có cái thiệt hại lớn về mặt vật chất.
Nhưng về phía cán bộ thì có một đồng chí cán bộ phải chuyển ra bệnh viện cấp cứu bởi mất nhiều máu do mấy em dùng gạch đá tấn công.
Theo một số người dân cho biết, trong đêm ngày 13 tháng 4, có một số học viên đã chặn hai ô tô và ép tài xế chở đi, một số khác lẻn vào nhà dân tìm quần áo để mặc.
Hiện một cán bộ của trung tâm đang bị thương phải điều trị trong bệnh viện.
Đến đầu giờ chiều nay, theo báo cáo nhanh của Trung tâm Giáo dục.
Lao động và dạy nghề đã có gần 200 học viên trốn trại bị bắt giữ đưa về lại trung tâm.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục truy tìm số đối tượng còn lại và điều tra làm rõ vụ việc.